Đặc biệt những cái hàng hóa được xếp là hàng hóa mà có cái chất lượng cao ấy thì đã đi vào cái lòng cái người Việt Nam.
Về mặt phẩm chất cũng như là về cái phù hợp với cái môi trường và phù hợp với cái văn hóa cũng như phù hợp với cái đặc điểm sử dụng của người Việt Nam.
Chính vì lẽ đó cho nên từ cái chỗ trước đây cái hàng hóa Việt Nam là cái hàng mà đứng bên ngoài và không thể cạnh tranh được với các cái hàng hóa nhập từ Thái Lan hay Trung Quốc hay một số nước khác.
Nhưng trong khoảng thời gian 10 năm trở lại đây á, với cái phong trào người Việt Nam dùng hàng Việt Nam ấy, và với cái việc các doanh nghiệp Việt Nam nâng cao cái chất lượng, cái phẩm cấp và cái đẳng cấp hàng hóa của mình.
Thì người Việt Nam đã tìm sử dụng và ưu tiên sử dụng cái hàng Việt Nam nhiều hơn.
Chính vì lẽ đó cho nên với những cái hàng của các cái quốc gia khác xung quanh chúng ta, một số các cái doanh nghiệp nhập về muốn sử dụng cái tên, cái nhãn hiệu mà đang có uy tín của mình trên thương trường.
Để mà từ đó thu hút được cái người mua hàng dùng cái mặt hàng đó.
Tại sao không phải không nhập hàng Mỹ, không nhập hàng EU, không nhập hàng Nhật về rồi xé nhãn mác nó đi và thay bằng hàng Việt, mà lại nhập hàng Trung Quốc hoặc là hàng của nước khác lại thay bằng hàng Việt?
Có vấn đề gì về mặt.
Trước hết chúng ta thấy rằng là nếu mà nói đến cái phẩm cấp hàng hóa của EU hay Mỹ hoặc là các cái nước phát triển ấy, thì đây là những hàng hóa có cái chất lượng rất tốt.
Nhưng đi đôi với đó là cái giá cả nó tương đối cao.
Và thực sự mà nói ấy, thì cái việc mà bán những cái hàng hóa đó với một cái giá cao như thế mà là hàng Việt Nam ấy thì chắc chắn cái thương hiệu nó không thể bằng các cái hàng hóa của EU.
Và vì thế cho nên khi mà nhập những cái hàng hóa có phẩm cấp.
Thấp hơn hoặc là của các cái nước xung quanh chúng ta thì họ mới là cái người mà sẽ nhãn mác đi để mà đưa vào cái hàng hóa Việt.
Nói như là phó sư, tức là cái hiện tượng xé nhãn mác này là để khai thác cái lợi ích từ cái việc chênh lệch phẩm cấp cũng như là cái khai thác lòng tin của người tiêu dùng đối với thương hiệu Việt, đúng không ạ?
Vâng, rất cảm ơn phó giáo sư.
Thưa luật sư, việc xé nhãn mác như vậy nó có hợp pháp hay không? Nó có vi phạm cái quy định nào đó trong cái quy định pháp lý hay không ạ?
Chúng ta chưa cần phải nghĩ, phải đọc văn bản như thế nào.
Nhưng chúng ta thấy rằng là một cái hàng hóa đang ghi xuất xứ ở nước này, đang ghi nhãn hiệu của doanh nghiệp này mà lại bóc nó ra để dán khác vào.
Có thể là tốt hơn, xấu hơn thì chắc chắn là không thể chấp nhận được.
Chắc chắn là vi phạm rồi.
Cụ thể hơn luật của mình quy định ấy.
Thì những cái trường hợp mà thay đổi nhãn mác này, nhãn mác khác, thay đổi chất lượng, thành phần, phẩm cấp của cái sản phẩm nó không đúng với thực tế.
Thì đấy là một cái dạng của làm hàng giả.
Có thể thậm chí có những trường hợp mà hàng giả tốt hơn thật nhưng vẫn là hàng giả.
Vì không phải là cái nhãn hiệu, không phải là cái xuất xứ, không phải là cái mà thực chất của nó thì anh đã tự động thay đổi đi.
Thế còn thường thì hàng giả thì nó sẽ xấu hơn, nó sẽ là kém hơn.
Vâng, về mặt lý do pháp lý chúng ta sẽ nói đến ở phần sau.
Đang nói về cái tác hại của cái việc mà gian lận xuất xứ.
Như vậy là luật sư có nói là đối với tiêu thụ trong nước thì nó ảnh.
Hưởng đến quyền lợi người tiêu dùng, nó ảnh hưởng đến uy tín hàng Việt.
Thế còn khi mà giả danh hàng Việt để xuất khẩu thì nó sẽ ảnh hưởng như thế nào?
Phó giáo sư Đinh Trọng Thịnh, anh có thể nói rõ hơn một chút được không ạ?
Thực ra thì chúng ta biết rằng thế này.
Đối với cái việc mà giả xuất xứ trong cái quá trình mà chúng ta xuất khẩu hàng hóa ra quốc tế là một vấn đề cực kỳ nghiêm trọng và rất lớn.
Trước hết chúng ta biết rằng là cái việc mà đánh giá cái hàng đó là hàng của nước nào.
Và cái phẩm cấp của nó.
Nó ra sao ấy thì nó ảnh hưởng rất lớn đến cái nhận thức và cái kiểm tra giám sát của các cái cơ quan quản lý thị trường của đối tác đối với các cái hàng hóa của chúng ta.
Chỉ cần một mặt hàng của chúng ta có cái gian lận xuất xứ thì như chúng ta đã biết ấy.
Khi mà chúng ta xuất xứ cái hàng hóa của chúng ta từ Việt Nam sang Mỹ chẳng hạn.
Và nếu mà nó lại là giả cái thương hiệu của họ hoặc là đội lốt cái sản phẩm hàng hóa Việt Nam.
Khi mà bị chính phủ Mỹ họ phát hiện.
Họ đánh thuế rất cao và họ sẽ dành nhiều thời gian kiểm tra cái lượng hàng lớn hơn.
Và như vậy là cái chi phí kiểm tra nó sẽ tăng lên.
Cái chi phí lưu kho lưu bãi nó sẽ tăng lên.
Cái thời gian để hàng hóa được thông quan nó cũng sẽ tăng lên.
Và nó làm cho cái sức cạnh tranh của hàng hóa Việt Nam trên cái thị trường đó giảm đi.
Cái điều thứ hai đó là khi chúng ta thấy rằng là cái hàng hóa mà giả xuất xứ Việt Nam để mà xuất vào một quốc gia nào đó ấy,
Thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn không chỉ cho một mặt hàng.
Mà cho các cái mặt hàng khác.
Đều bị các cái cơ quan quản lý người ta nghi ngờ.
Và đây là cái điều mà chúng ta sẽ chịu cái áp lực rất lớn.
Làm cho cái hàng hóa sản xuất của chúng ta có thể giảm cái thị phần.
Trên cái thị trường các cái quốc gia mà chúng ta xuất khẩu.
Và cái điều thứ ba đó là cái việc mà chúng ta giả mạo cái xuất xứ ấy.
Đặc biệt là trong những trường hợp mà chúng ta đã ký kết các cái hiệp định ưu đãi đầu tư, ưu đãi thương mại.
Với các quốc gia ấy, thì nó sẽ làm cho các cái quốc gia ấy.
Người ta có thể có những cái thuế đánh rất cao với những cái mặt hàng mà giả mạo xuất xứ.
Và cái việc mà thép Việt Nam xuất khẩu vào Hoa Kỳ trong cái thời gian vừa qua.
Đã chứng minh cái điều về việc mà giả xuất xứ trong cái quá trình mà sản xuất hàng hóa.
Như vậy là Phó Giáo sư có nói rằng là cái việc mà giả danh xuất xứ Việt Nam để xuất khẩu hàng hóa.
Thì nó sẽ mang lại ba cái nguy cơ.
Nguy cơ thứ nhất là làm giảm uy tín hàng Việt nếu đó là hàng chất lượng thấp.
Thứ hai là giảm thị phần của hàng Việt nếu chúng ta phải cạnh tranh với một cái hàng giả xuất xứ Việt Nam.
Và thậm chí nếu mà cái số lượng xuất khẩu đó mà nó vượt quá một cái hạn ngạch.
Thì chúng ta phải chịu mức thuế cao hơn, ví dụ xuất sang EU, đúng không ạ?
Và cái thứ ba nữa là sẽ làm tăng cái nghi ngờ của cái nước nhập khẩu hàng.
Có thể họ đưa chúng ta vào danh sách của những cái nước mà bán phá giá.
Thế còn nếu như là giả danh hàng Việt Nam mà là nhập từ nước ngoài vào thì ở góc độ thuế, thu thuế.
Thì thưa phó giáo sư là liệu chúng ta có bị thất thu thuế không?
Khi mà họ ghi danh là made in Việt Nam mà chúng ta không thu được cái thuế giá trị gia tăng.
Cái điều đó là cái điều đương nhiên.
Đặc biệt là chúng ta có các cái hiệp định thương mại với các cái quốc gia mà chúng ta nhập cái hàng hóa vào.
Như là ASEAN hoặc Trung Quốc.
Khi mà chúng ta nhập vào cái hàng hóa, cái thuế quan của chúng ta đã giảm xuống từ 0 đến 5% rồi.
Và như vậy là họ nhập gần như không phải đóng thuế.
Ở đây khi mà như vậy.
Thì có nghĩa là chúng ta không thể thu được cái thuế xuất nhập khẩu hàng hóa một cách chính xác.
Chưa nói rằng là trên cái cơ sở vì họ đã nhập cái hàng hóa đó vào.
Nhưng họ lại xé cái nhãn mác của cái nước nhập và họ gắn cái nhãn mác của họ vào.
Thì như vậy là họ không phải nộp cái thuế nhập khẩu.
Phải không ạ?
Và ở đây chúng ta thấy rằng là cái thuế giá trị gia tăng hoặc các cái thuế khác ấy.
Thậm chí chúng ta còn phải mất thuế gọi là bù đắp cái giá trị gia tăng cho các cái doanh nghiệp đó cơ.
Và vì thế cho nên ấy là nó dẫn đến cái chỗ là.
Ví dụ như cái trường hợp Khải Siu.
Chúng ta thấy rằng cái thất thoát về thuế trong khoảng 10 năm của Khải Siu là cực kỳ lớn.
Kể cả thuế nhập khẩu lẫn cái thuế giá trị gia tăng mà được bù đắp cho các cái doanh nghiệp sản xuất trong nước.
Theo cái khai của Khải Siu.
Và đây là cái điều mà chúng ta thấy rằng là không thể chấp nhận được.
Vậy thì qua cái quan sát của mình thì theo Phó Giáo sư Đinh Trọng Thịnh là liệu
Cái hiện tượng mà.
Gọi là giả xuất xứ hàng Việt như vậy nó có phải là một xu hướng tiếp tục trong tương lai hay không?
Thực ra thì chúng ta biết rằng là cái việc mà giả cái xuất xứ của hàng Việt Nam ấy.
Nó đã có cái sự phát triển cũng tương đối lâu rồi.
Ở một số cái doanh nghiệp và một số cái tổ chức.
Nhưng đó là những cái người mà làm ăn có con.
Có cái tư tưởng chụp giật.
Và chỉ mong muốn một cái lợi nhuận đột xuất trong một cái khoảng thời gian nhất định.
Mà họ không nghĩ đến cái việc rằng là xây dựng cái thương hiệu của họ một cách bền vững.
Và phát triển cái nền sản xuất kinh doanh trong nước.
Cũng như phát triển các cái mặt hàng, kể cả là mặt hàng thủ công truyền thống.
Hay các cái mặt hàng hiện đại mà nó tương xứng với cái chi phí mà bỏ ra.
Và đây thì chúng ta cũng thấy rằng là nó không hẳn là một trào lưu.
Nhưng chúng tôi cũng nói rằng là trước đây.
Thì nó tương đối ít.
Nhưng cái thời gian vừa qua đấy thì chúng ta thấy rằng là một số các cái cá nhân.
Các cái doanh nghiệp đã có cái việc làm mà nó không tương xứng.
Và rõ ràng là cái việc này là cái việc mà chúng ta cần phải có cái cảnh báo.
Có cái cơ chế quản lý và có cái chế tài xử phạt một cách nghiêm khắc.
Để chấm dứt cái hiện tượng mà hàng giả, hàng nhái.
Cũng như đội lốt cái thương hiệu, đội lốt xuất xứ.
Tôi cho rằng là sở dĩ thỉnh thoảng chúng ta phát hiện những vụ lớn mà gây sốc.
Gây mất lòng tin thì nó không phản ánh cái xu thế là nó gian lận.
Nó vi phạm nó tăng lên.
Chẳng qua là do cái quy mô sản xuất rất lớn, hội nhập rất là sâu.
Cho nên là một vài doanh nghiệp, một vài hiện tượng xảy ra.
Chứ còn đâu tôi cảm nhận được đa số doanh nghiệp bây giờ là làm ăn bài bản, uy tín, mục đích lâu dài.
Và họ đã nhận thức được pháp luật rất là rõ ràng.
Họ biết được là cái hậu quả, cái giá của họ phải trả thế nào.
Họ phải chấp hành pháp luật ra làm sao.
Như vậy chúng ta đều thống nhất rằng là cái hiện tượng gọi là giả danh xuất xứ hàng Việt không còn là đơn lẻ.
Và nó có thể sẽ tiếp tục trong tương lai.
Và đặc biệt nó là trở nên bức xúc trong bối cảnh hiện nay khi mà cái căng thẳng thương mại Mỹ Trung đang rất là nóng.
Và Việt Nam nếu không cẩn thận sẽ trở thành một trong những cái đối tượng mà bị cuốn vào.
Cái lò nóng này.
Và nó sẽ gây những tác hại không lường, đúng không ạ?
Vậy chúng ta phải làm thế nào để ngăn chặn tình trạng gian lận xuất xứ này?
Cũng như là về mặt luật pháp và những giải pháp cần thiết khác ra sao.
Thì trước khi vào vấn đề này, xin mời hai quý vị cùng quý vị khán giả chúng ta xem một tổng hợp tiếp theo của Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Thực tế hiện nay do chưa có quy định về tiêu chí ghi nhãn nước sản xuất hàng hóa.
Khái niệm hàng hóa Việt Nam.
Được hiểu theo nhiều cách.
Như hàng hóa xuất xứ Việt Nam.
Hàng hóa có công đoạn sản xuất tại Việt Nam.
Hoặc hàng hóa mang thương hiệu của Việt Nam.
Nói cách khác, chưa có một thước đo rõ ràng.
Để xác minh quá trình sản xuất thế nào.
Hàm lượng giá trị bao nhiêu?
Thì doanh nghiệp được dán nhãn Made in Vietnam lên sản phẩm.
theo điều chín của nghị định ba mươi một hai nghìn mười chín
Thì những công đoạn gia công chế biến đơn giản.
Không thể coi là hàng có xuất xứ Việt Nam.
Nhưng gắn mác sản xuất tại Việt Nam thì lại đúng.
Quy định này cho thấy.
Hiện định nghĩa về hàng Việt Nam.
Có độ mở khá rộng.
Chưa có quy định chi tiết cụ thể.
Do đó, để bảo vệ hàng Việt.
Cũng như bảo đảm quyền lợi người tiêu dùng.
Các bộ ngành cần có ngay quy định cụ thể.
Về hàng hóa được ghi nhãn sản xuất tại Việt Nam.
Đây cũng là cách phòng chống gian lận thương mại.
Về xuất xứ hàng hóa.
Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Và các doanh nghiệp sản xuất.
Cũng như niềm tin cho người tiêu dùng.
Vâng, thưa hai vị khách mời.
Như vậy có thể nói rằng là.
Thủ tướng đã ký ban hành đề án.
Về tăng cường quản lý nhà nước.
Chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại.
Và gian lận xuất xứ.
Thế thì trước hết chúng ta phải nhận diện.
Các cái nguyên nhân vi phạm ở mặt pháp lý.
Thưa luật sư Trương Thanh Đức.
Theo ông thì trong bối cảnh đó.
Và cho đến nay thì chúng ta đã đủ.
Có những cái quy định để mà nhận diện.
Cũng như là để ngăn chặn những cái hiện tượng.
Gọi là gian lận xuất xứ này hay chưa?
Chúng ta phải nói sòng phẳng với nhau thế này.
Đối với xuất xứ hàng hóa.
Thì nó có hai mảng.
Một cái là liên quan đến ngoại thương.
Một cái là nội thương.
Một cái là hàng xuất khẩu.
Thì chúng ta đã quy định rất rõ rồi.
Thậm chí cách đây hơn nửa thế kỷ.
Là chính phủ đã giao cho phòng thương mại.
Để cấp xuất xứ hàng hóa.
Và từ đấy nay chúng ta làm tương đối nghiêm túc.
Rất nhiều quy định hướng dẫn.
Rồi các cái hiệp định ký với nước ngoài.
Cho nên là thi thoảng có những cái sai sót ấy thì nó không đáng ngại lắm.
Cụ thể là bây giờ là cái nghị định 31 năm 2018.
Là chuyên về xuất xứ hàng hóa.
Trong đó có hướng dẫn những nguyên tắc quy định.
Sau đó là các thông tư và các những văn bản khác.
Thì về cơ bản là không có vướng mắc.
Mà tôi nghĩ là thực hiện được.
Nhưng cái khó của chúng ta.
Nó ở cái chỗ là những hàng nội địa.
Thì nó quy định về xuất xứ hàng hóa.
Không phải là quy định từ cái hàng xuất khẩu.
Mà quy định từ cái gốc.
Đấy là luật thương mại năm 2005.
Luật thương mại định nghĩa xuất xứ hàng hóa.
Gồm có hai dạng.
Dạng thứ nhất là sản xuất toàn bộ.
Tại một nước, tại một nơi.
Thì nó rõ rồi.
Cái dạng thứ hai thì bắt đầu là có vấn đề.
Nghị định quy định rằng là.
Nó là cái thực hiện công đoạn chế biến cơ bản cuối cùng.
Ở Việt Nam.
Nếu như đối với trường hợp mà nhập khẩu nhiều linh kiện.
Nhiều chi tiết, nhiều sản phẩm của các cái nước khác về.
Thế thì vậy.
Có ba cái ý ở trong này.
Thứ nhất là chế biến.
Đối với những cái hàng hóa chế biến thì rất là rõ.
Nhưng đối với hàng lắp ráp.
Như hàng TV điện tử chẳng hạn.
Thì tôi nghĩ rằng không thể dùng cái từ chế biến được.
Thế là hở về pháp luật.
Thứ hai là cơ bản.
Thế nào là cơ bản?
Bây giờ anh nhập hàng nghìn cái chi tiết của ô tô.
Của những máy tính về.
Anh lắp ráp với nhau.
Từ cái chỗ nó chẳng có hình hài gì ra được cái máy tính.
Chất lượng nó có thể rất khác biệt.
Thì quả thật nó là cơ bản.
Cuối cùng thì đơn giản rồi. Thế thì.
Quay trở lại câu chuyện của chúng ta là trường hợp của Asanzo.
Thì nếu như tôi cảm nhận.
Theo thông tin của báo chí đưa.
Thì không có cái gì là chế biến, không có cái gì là cơ bản.
Có mỗi cái cuối cùng.
Cho nên mọi người mới dị ứng với cái chuyện đấy.
Còn cái Khải Siu chẳng hạn.
Giả sử như là.
Người ta nhập về.
Mà người ta viền chỉ.
Hay là thêu một vài bông hoa vào cái khăn chẳng hạn.
Thì có lẽ cũng không thể nói đến là xuất xứ Việt Nam.
Đây thì lại người ta còn không làm gì cả.
Thì nó rõ ràng rồi.
Thế nhưng cái.
Và cái khó nhất cho doanh nghiệp.
Cho quản lý cũng như người tiêu dùng bây giờ.
Đấy là luật của chúng ta.
Quy định ở cái luật thương mại 2005.
Sau đó là cụ thể hóa bằng cái.
Nghị định 43 năm 2000.
Về nhãn hiệu hàng hóa.
Thì quy định tất cả hàng hóa là phải có nhãn hiệu.
Trong nhãn hiệu buộc phải có một nội dung.
Đó là xuất xứ hàng hóa.
Mà xuất xứ hàng hóa thì như chúng ta.
Thấy là quy định như.
Cái nghị định.
Cái luật thương mại thì đã khó rồi.
Cái nghị định này đối với hàng hóa nội địa.
Thì lại giao cho doanh nghiệp.
Tự ghi, tự xác định xuất xứ.
Với ba cái nội dung.
Thứ nhất là phải trung thực.
Thứ hai là phải chính xác.
Thứ ba là phải tuân thủ các quy định của pháp luật.
Cũng như là các cái hiệp ước, hiệp định cam kết quốc tế.
Pháp luật thì không có gì cả.
Nếu như mà anh mà khéo ra.
Anh chỉ cần quy định là.
Cái hàng nội này cũng áp dụng tương tự như là hàng xuất khẩu.
Thì nó còn có cơ sở.
Còn hiện nay là không có gì cả. Và chính xác.
Thì thế nào là chính xác cũng không biết.
Trung thực thì phải biết được nó thế nào đúng hay sai.
Chúng ta ghi nhận và cảm ơn quan điểm của luật sư.
Thế còn thưa giáo sư Đinh Trọng Thịnh.
Thì chúng ta đã có một cái sự giải thích bằng luật.
Cũng như là Nghị định 31.
Về cái khái niệm xuất xứ Việt Nam khá rõ.
Thế nhưng mà made in Việt Nam.
Thì theo quan điểm của ông.
Chúng ta đã có cái quan niệm đó hay chưa?
Cũng như là có một sự phân biệt gì không?
Giữa Made in Việt Nam và xuất xứ Việt Nam.
Thực ra thì chúng ta từ trước đến nay nói.
Cái made in Việt Nam và cái xuất xứ Việt Nam.
Chúng ta thường nó coi nó như là một.
Nhưng trong thực tế.
Thì nó không phải vậy.
Mà sản xuất ở Việt Nam ấy.
Thì đó là cái việc mà.
Như chúng ta nói.
Nó có thể tạo ra một cái khâu cuối cùng nào đó.
Trên cái lãnh thổ Việt Nam.
Và được lắp ghép bởi những cái chi tiết.
Ở nhiều quốc gia khác nhau.
Nó hình thành nên một cái gọi là.
Sản xuất ở Việt Nam.
Cái mà xuất xứ Việt Nam ấy.
Thì nó phải có một cái thay đổi về mặt chất lượng.
Nếu mà chính xác ấy,
Thì nó phải có quy định một cái hàm lượng.
Và như vậy là.
Phải nói thực.
Là chúng ta còn phải có rất nhiều.
Những cái văn bản.
Những cái thông tư nghị định.
Để hướng dẫn.
Một cách cụ thể hơn.
Về thế nào là hàng hóa sản xuất ở Việt Nam.
Thế nào là hàng hóa xuất xứ Việt Nam?
Có cái quy định.
Mang cái tính cụ thể, tỉ mỉ.
Theo phó giáo sư thì nếu như được tư vấn cho.
Cơ quan lập pháp.
Để mà đưa ra một khái niệm về made in Việt Nam.
Thì phó giáo sư có thể đưa ra những cái tư vấn như thế nào?
Thế nào là made in Việt Nam?
Đó là những cái hàng hóa.
Được sản xuất.
Ở cái công đoạn.
Nó thay đổi cái hình dáng.
Nó là cái công đoạn cuối cùng.
Tại thị trường Việt Nam.
Gọi là lãnh thổ Việt Nam.
Và nó phải xác định.
Một cái tỷ lệ giá trị gia tăng nhất định.
Trên cái giá trị của hàng hóa.
Thì lúc đó.
Chúng ta mới có thể nói rằng là.
Chúng ta là hàng hóa sản xuất tại Việt Nam.
Tức là làm biến đổi hình thức.
Biến đổi mục đích sử dụng.
Và tạo giá trị gia tăng. Đúng rồi.
Rất là cảm ơn Phó Giáo sư.
Thưa hai vị khách mời.
Đến đây chúng ta đã tương đối là đồng thuận.
Về cái việc khẳng định rằng là cái việc gian lận xuất xứ nó có nhiều nguyên nhân.
Đồng thời là có rất nhiều tác hại.
Vậy thì rõ ràng là giải pháp của nó.
Cũng cần có sự đồng bộ, đúng không ạ?
Vậy thì trước hết là theo luật sư Trương Thanh Đức.
Là giải pháp về phía nhà nước.
Đặt về phía luật pháp cần phải như thế nào?
Để ngăn chặn cái tình trạng này.
Tôi cho rằng là cái yêu cầu về xuất xứ.
Là bắt buộc mà thực hiện rất nhiều năm rồi.
Đến nay thì tôi thấy hơi ngạc nhiên.
Bộ Công Thương nói rằng.
Soạn thảo cái thông tư hướng dẫn.
Nhưng rất lo ngại là nó ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái thị trường. Không.
Câu chuyện đấy chúng ta đang thực hiện, bây giờ chúng ta phải làm rõ ra.
Còn nếu không thì hóa ra chúng ta cứ tiếp tục lừa dối nhau.
Hiện nay chúng ta mới định nghĩa về mặt định tính.
Chứ chưa có định lượng.
Tôi nghĩ cách đơn giản nhất là gì?
Là áp dụng tương tự.
Trong lúc chưa ban hành được cái cụ thể.
Thì chúng ta nói rằng cái hàng ở trong nước.
Cũng áp dụng tương tự như hàng xuất khẩu.
Nếu đã có cam kết thì thực hiện tương tự cam kết.
Nếu như không cam kết thì cứ áp dụng tiêu chí tương tự.
Thế còn nếu về nguyên tắc chung ấy.
Thì tôi thấy rằng có lẽ giờ phải rà soát lại.
Phải xem lại khái niệm.
Sửa đổi từ khái niệm cho đến cụ thể.
Chẳng hạn như là cái chung thì tôi nghĩ rằng là.
Chắc là một cái nguồn gốc.
Của hàng hóa nào đấy nó chiếm khoảng.
Giá trị 51% trở lên.
Thì chúng ta có thể là thừa nhận.
Đấy là xuất xứ Việt Nam.
Thế còn một số trường hợp đặc biệt.
Thậm chí có khi phải lên đến 80 mới công nhận.
Một số trường hợp có thể 30 cũng công nhận.
Thì chúng ta phải đi vào những cái ngành hàng, những cái chủng loại.
Nó có cái đặc thù khác nhau.
Thế còn một cái điểm mà tôi thấy rằng.
Pháp luật cũng rất mập mờ.
Rất khó cho doanh nghiệp.
Đấy là như Phó Giáo sư Thịnh.
Cũng như là Asenso người ta nói đấy.
Xuất xứ và sản xuất tại đâu là khác nhau.
Nghị định của chúng ta quy định là một ạ.
Giải thích trong cái nghị định 43 ấy.
Nói rằng xuất xứ được ghi dưới các cái dạng khác nhau.
Chẳng hạn như là sản xuất tại đâu.
Chế biến tại đâu.
Lắp ráp tại đâu chẳng hạn.
Và dịch ra tiếng Anh thì.
Make in Việt Nam.
Tức là đang đánh đồng tất cả cái khái niệm như nhau.
Thì tôi cho rằng nếu đánh đồng như thế.
Bây giờ rất khó để phân biệt trong những cái.
Cụ thể những lĩnh vực, những ngành hàng.
Mà nó không có những khái niệm.
Nó không có những cái tiêu chí chung như vậy.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Thịnh.
Nếu mà để phải triển khai cái đề án tăng cường quản lý nhà nước.
Về chống lẩn tránh biện pháp phòng thương mại.
Và gian lận xuất xứ.
Thế thì trong trước mắt.
Các quan nhà nước cần phải tập trung vào những điểm trọng tâm nào?
Trước hết là chúng ta phải.
Thấy thế này.
Cái việc mà đưa ra cái đề án này.
Trước hết là để tạo điều kiện.
Cho các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Đứng vững trên cái đôi chân của mình.
Cái hàm lượng Việt Nam.
Trong các cái sản phẩm hàng hóa.
Để từ đó đảm bảo.
Cho các cái sản phẩm nó đúng với.
Cái yêu cầu là xuất xứ Việt Nam.
Và vì thế cho nên ấy.
Giám sát của các cơ quan chức năng.
Các cái quá trình mà sản xuất kinh doanh.
Phải sâu sát hơn.
Phó giáo sư có nói đến cái vấn đề về về.
Kiểm soát chặt chẽ cái chứng nhận xuất xứ.
Vậy trong cái bối cảnh hội nhập.
Đặc biệt là của CPTPP.
Cũng như là của EVFTA đó.
Chắc chắn là sẽ có cái chuyện mà doanh nghiệp sẽ tự chứng nhận xuất xứ.
vậy thì trong bối cảnh đó
Thì làm thế nào để tăng cường kiểm soát?
Cái xuất xứ.
Tránh cái việc cho mượn xuất xứ, tránh.
Mà gọi là thấy gọi là tham bắt bỏ mâm đó, anh cho mượn để anh lợi một chút và sau đó là anh gây hại cho cả.
Cộng đồng doanh nghiệp cũng như là gây hại cho uy tín quốc gia.
Trước hết ấy.
Là chúng ta phải có cái cơ chế kiểm tra giám sát.
Một cách chặt chẽ.
Và như tôi đã nói đấy.
Nếu như một cái doanh nghiệp nào đó.
Tự nhiên anh có cái lượng hàng nhập khẩu.
Từ một quốc gia khác nó tăng lên đột biến.
Hoặc là anh có một cái lượng hàng xuất khẩu.
Nó ra nước ngoài.
Nó tăng lên đột biến.
Thì lập tức cái cơ quan quản lý.
Phải theo dõi, kiểm tra, giám sát.
Xem cái đường đi của cái hàng nhập.
Nó từ đâu đến?
Và quá trình sản xuất kinh doanh trong nước.
Có tăng trưởng không?
Có phát triển không?
Và có tương xứng với cái lượng hàng xuất khẩu đi hay không.
Thì từ đó chúng ta sẽ có được cái xem xét.
Cái quản lý.
Nó hợp lý.
Và đương nhiên là chúng ta phải có cái cơ chế.
Kiểm tra giám sát một cách thường xuyên.
Và có cái chế tài.
Xử phạt một cách nghiêm khắc.
Thưa luật sư.
Vậy thì Phó Giáo sư Thịnh có nói đến vấn đề chế tài. Ở góc độ luật thì theo ông là chế tài của chúng ta đã đủ mạnh hay chưa?
Phải nâng chế tài hay không?
Bao gồm cả chế tài hành chính cũng như chế tài về tài chính.
Quy định cái chế tài.
Tôi nghĩ rằng nó không phải là xử phạt theo cái nghĩa là.
Một vài trăm triệu, một vài tỷ.
Luật của chúng ta bây giờ là xử phạt hành chính tối đa là 2 tỷ.
Mà bây giờ phải thay đổi.
Xử phạt trên tỷ lệ hàng hóa.
Tỷ lệ doanh thu.
Thì mới có thể ngăn ngừa.
Có thể là Có thể nói đây là một trong những cái đề xuất rất là mạnh mẽ và rất là cụ thể.
Rất là cảm ơn luật sư.
Phó giáo Thịnh có gì bổ sung không ạ?
Thực ra ấy, thì tôi cho rằng là.
Ở đây cái việc mà giả.
Cái thương hiệu cái giả.
Cái xuất xứ ấy.
Rõ ràng là một cái biện pháp.
Mà vi phạm rất là trầm trọng.
Và nó ảnh hưởng.
Rất lớn như chúng ta đã nói.
Và cái mức 1-2% ấy, doanh thu ấy.
Trên doanh thu ấy thì không đáng.
Để cho các cái doanh nghiệp.
Họ sợ đâu. Đấy là chúng ta cũng phải.
Nói thẳng với nhau thế. Ví dụ như cái vụ Khải Siu.
Chẳng hạn mà chỉ có một hai.
Doanh thu thôi thì thật sự.
Họ chả sợ cái gì cả. Cho nên là.
Chúng tôi cho rằng cái mức nó phải cao hơn nhiều.
Để mang cái tính trừng phạt.
Để bất kỳ một người nào.
Khi mà anh đã có cái.
Ý đồ gian dối, anh có.
Cái ý đồ giả danh mạo xuất xứ.
Lập tức anh sẽ.
Phải nhìn thấy cái.
Cái mức phạt.
Rất lớn. Tức là cái
Chế tài về mặt tài chính nó phải đảm bảo.
Để mà thu lại toàn bộ những cái gì.
Anh trục lợi trên cơ sở.
Gian dối, đồng thời là phạt bổ sung.
Để anh chiều lần sau, đúng không ạ?
Rất là cảm ơn những cái chia sẻ của.
Hai vị khách mời. Thưa quý vị.
Rất tốt là hàng Việt Nam.
Ngày càng có chất lượng.
Và thậm chí hàng Việt Nam đã bị làm giả.
Nhưng mà cũng rất là.
Nguy hiểm nếu như là hàng.
Có cái hiện tượng làm giả xuất xứ hàng Việt Nam.
Bởi vì tệ hại của nó không chỉ là.
Đối với người tiêu dùng mà còn đối với.
Quốc gia và đặc biệt là trong.
Bối cảnh căng thẳng thương mại quốc tế hiện nay.
Đang diễn ra. Vì vậy.
Cái việc mà đảm bảo xuất xứ một cách minh bạch.
Đảm bảo sự cạnh tranh lành mạnh.
Đảm bảo thực hiện nghiêm.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về.
Chống gian lận xuất xứ và chống.
Cái lẩn tránh thuế theo cái đề án mà.
Chính phủ vừa đưa ra là một trong những trọng tâm.
Của nhiệm vụ nửa đầu.
Nửa cuối năm 2019 này cũng như.
Là nhiệm vụ thường xuyên của các cơ quan.
Quản lý nhà nước. Để làm điều đó.
Đòi hỏi một cái sự điều chỉnh nhận thức.
Đòi hỏi một sự hoàn thiện pháp lý.
Đòi hỏi một sự đồng bộ trong các cái giải pháp và sự.
Liên ngành cũng như phối hợp quốc tế tốt.
Tất cả những điều này là rất.
Cần thiết để đảm bảo hàng Việt Nam.
Ngày càng chinh phục người Việt Nam.
Cũng như chinh phục thế giới. Đến đây thời lượng.
Của chương trình đã hết. Rất cảm ơn quý vị.
Đã theo dõi. Xin tạm biệt.
Và hẹn gặp lại một lần nữa.
Xin cảm ơn hai vị khách mời.
Xin chào tất cả các quý vị và hẹn gặp lại.